Hiện vẫn chưa có con số thống kê cụ thể về số người lao động tự do ngoại tỉnh mất việc làm.
Và đang mắc kẹt tại Đà Nẵng do ảnh hưởng của dịch COVID-19.
Song hầu như họ đều có chung nguyện vọng, đó là sớm được bố trí những chuyến tàu.
Chuyến xe để họ có thể trở về quê nhà.
Đây là những hình ảnh chúng tôi vừa ghi lại được trong một lần người dân nghe thông tin.
Có hội từ thiện phát hỗ trợ bằng nhu yếu phẩm.
Dù Đà Nẵng đang trong những ngày thực hiện nghiêm chỉ thị 16 của chính phủ về giãn cách xã hội.
Nhưng vì khó khăn nên nhiều lao động tự do ngoại tỉnh đã tập trung để mong nhận được hỗ trợ. Tôi vào đây làm ăn thì mắc kẹt, thì tôi có mong muốn là trở về quê, thì xin với các cấp lãnh đạo có quan tâm đến người dân chúng tôi. Tôi là người mà để đi chăm bệnh, tại vì mấy tháng thì là dịch trước Covid ấy, là nói chung là cũng thất nghiệp. Thì không may là dịch bùng phát thì tôi chưa.
Còn tại các khu nhà trọ trên địa bàn Đà Nẵng, phần lớn những người ở lại.
Chủ yếu là công nhân, học sinh, sinh viên hoặc lao động tự do chưa kịp về quê.
Khi dịch bệnh COVID-19 xảy ra. Tôi đi làm ở Đà Nẵng được 2 tuần thì Đà Nẵng.
Từ thực trạng trên, chính quyền thành phố Đà Nẵng, các tổ chức cá nhân trên địa bàn.
Đã có nhiều hoạt động hỗ trợ người lao động khó khăn, đồng thời lãnh đạo thành phố đã có công.
Văn trình Thủ tướng kiến nghị cho phép công dân của các địa phương đang tạm trú tại Đà Nẵng được trở về nơi cư trú.